Giới chức Israel khẳng định cuộc tấn công bộ binh vào thành phố Rafah ở cực nam Gaza chỉ là quân sự hoạt động hạn chế.
Đồng thời đổ lỗi cho lực lượng Hamas thiếu hợp tác khiến cho cục diện leo thang.
Về phần mình, Hamas cảnh báo không thể có thỏa thuận trao đổi con tin nếu cuộc tấn công vào Rafah còn tiếp diễn.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu khẳng định đề xuất ngừng bắn mà Hamas đưa ra hoàn toàn không đáp ứng yêu cầu của Israel.
Và chỉ nhằm mục tiêu cản trở cuộc tấn công của Israel vào Rafah.
Lý giải cho cuộc tấn công của quân đội Israel vào phía đông thành phố Rafah và kiểm soát cửa khẩu Rafah.
Ông Netanyahu nhấn mạnh đây là bước đi then chốt hướng tới việc vô hiệu hóa hoàn toàn năng lực quân sự của Hamas.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Israel khẳng định chiến dịch tấn công vào Rafah sẽ không dừng lại.
Cho đến khi Hamas bị tiêu diệt hoặc con tin đầu tiên được trở về Israel.
Trong phản ứng mới nhất về động thái của Israel, quan chức cấp cao Hamas cảnh báo sẽ không thể tiến tới thỏa thuận trao đổi con tin.
Nếu Israel tiếp tục hoạt động quân sự tại Rafah.
Quan chức Hamas khẳng định lực lượng này đã nhân nhượng tối đa.
Đồng nghĩa với việc chỉ theo đuổi những đòi hỏi tối thiểu trong đề xuất ngừng bắn mới nhất.
Vì vậy, quyền quyết định số phận của thỏa thuận trao đổi con tin giờ đây thuộc về Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Liên quan đến vấn đề này, các phái đoàn của Israel, phong trào Hồi giáo Hamas, Qatar và Mỹ đã đến Cairo.
Ai Cập để nối lại đàm phán nhằm đạt được thỏa thuận ngừng bắn tại Gaza.
Dự kiến, Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ sẽ đến.
Israel vào ngày hôm nay để thảo luận với Thủ tướng nước chủ nhà Benjamin Netanyahu và các quan chức cấp cao khác.
Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC đã ra thông báo kêu gọi bảo vệ thường dân ở dải Gaza.
Thông báo nhắc tới việc cơ quan này từng cảnh báo chiến dịch quân sự của Israel ở thành phố Rafah.
Sẽ mang tới nhiều nguy cơ cho dân thường vì hơn 1 triệu người dân Palestine phải di rời đang sống ở phía nam của dải Gaza.
ICRC hy vọng các bên sẽ đạt được cả thỏa thuận nhằm đoàn tụ các gia đình và cung cấp viện trợ cho tất cả những người bị ảnh hưởng bởi cuộc xung đột.
ICRC khẳng định sẵn sàng đóng vai trò trung gian, trung lập trong việc thực hiện các khía cạnh nhân đạo của thỏa thuận.
ICRC kêu gọi tất cả các bên trong cuộc xung đột tôn trọng nghĩa vụ pháp lý theo quy định của luật nhân đạo quốc tế.
Để bảo vệ và bảo toàn mạng sống dân sự và các vật thể dân sự.
Hiện các đội ICRC đang có mặt tại hiện trường và.
Đang đáp ứng các nhu cầu nhân đạo.
Riêng tại thành phố Rafah, ICRC đang giúp đỡ mọi người, bao gồm cung cấp bữa ăn, nước uống, lều, nệm và chăm sóc y tế.
Trong khi đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi Israel và Hamas nỗ lực nhằm đạt được thỏa thuận ngừng bắn.
Đồng thời cảnh báo Israel rằng cuộc tấn công vào thành phố Rafah ở phía nam Gaza sẽ là sai lầm chiến lược, tai họa chính trị và cơn ác mộng nhân đạo.
Bộ Quốc phòng Belarus.
Belarus cho biết quân đội nước này đã bắt đầu kiểm tra mức độ sẵn sàng triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Song song với việc chuẩn bị cho một cuộc tập trận hạt nhân với Nga.
Truyền thông nhà nước Belarus dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng nước này cho biết, Tổng thống Alexander Lukashenko đã ra lệnh kiểm tra đột xuất. По предназначению приводится оперативно-тактический комплекс «Искандер».
Сегодня получил распоряжение от главнокомандующего Вооруженными силами Республики Беларусь на проведение внезапной проверки. Đối với lực lượng phụ trách các loại vũ khí hạt nhân chiến thuật, trong đó các khoa mục kiểm tra từ lập kế hoạch, chuẩn bị và sử dụng các vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Việc kiểm tra có sự tham gia của một sư đoàn tên lửa Iskander và một phi đội máy bay Su-25.
В соответствии с регламентом, установленным главнокомандующим. Tuyên bố mới nhất của Belarus được đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Lukashenko tháng trước cho biết hàng chục vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga đã được triển khai ở Belarus. В ходе нее будет проверен весь комплекс от планирования,
Theo một thỏa thuận được Tổng thống hai nước công bố vào năm ngoái.
Vũ khí hạt nhân chiến thuật là loại vũ khí được thiết kế để sử dụng trên chiến trường, trái ngược với đầu đạn chiến lược được thiết kế để triệt tiêu toàn bộ một khu vực rộng lớn như cả một thành phố của kẻ thù.
Ngay sau lễ tuyên thệ nhậm chức vào ngày hôm qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh bao gồm 97 điểm về mục tiêu phát triển quốc gia đến năm 2030, triển vọng đến năm 2036.
Sắc lệnh được đưa ra nhằm phát triển kinh tế và xã hội bền vững của Nga, củng cố chủ quyền đất nước, văn hóa, giá trị và kinh tế, tăng dân số đất nước và cải thiện mức sống của người dân, dẫn đầu về công nghệ.
Nằm trong sắc lệnh của Tổng thống Putin, dự kiến sẽ tăng tuổi thọ trung bình lên 81 tuổi và đảm bảo cung cấp cho mỗi người dân.
Nga ít nhất diện tích 33 m2 trên mỗi người vào năm 2030 và ít nhất 38 m2 trên một người vào năm 2036.
Ngoài ra, lệnh tăng gấp đôi mức lương tối thiểu trong 6 năm lên 35.000 rúp trong một tháng, tương đương với gần 400 đô la Mỹ, và lương hưu ở mức không thấp hơn tỷ lệ lạm phát.
Giảm tỷ lệ nghèo ở Nga xuống dưới 7% vào năm 2030 và dưới 5% vào năm 2036.
Tổng thống Putin vạch ra việc đưa nền kinh tế vào top 4 dẫn đầu thế giới về sức mua tương đương.
Đạt được tốc độ tăng trưởng GDP trên mức trung bình thế giới và không muộn hơn năm 2030.
Kết quả này phải đạt được bằng cách tăng năng suất lao động trong khi duy trì ổn định kinh tế vĩ mô và tỷ lệ thất nghiệp thấp.
Sắc lệnh của Tổng thống cũng đề ra việc đến năm 2030, Nga lọt top 10 nước dẫn đầu thế giới về nghiên cứu và phát triển khoa học.
Đến năm 2030, ít nhất 70% các dự án của nhà nước trong các lĩnh vực văn hóa nghệ thuật phải được thúc đẩy và phát triển và tăng lên 80% vào năm 2036.
Để đạt được những mục tiêu đề ra, Tổng thống Putin đã chỉ đạo chính phủ điều chỉnh các dự án quốc gia hiện có và giới thiệu 11 dự án mới trước ngày 1 tháng 9 năm 2024.
Trong bài phát biểu tuyên thệ nhậm chức Tổng thống Liên bang Nga lần thứ 5 diễn ra hôm 7 tháng 5, ông Putin đã tuyên bố nước Nga sẽ trở nên mạnh mẽ hơn và sẽ thực hiện bằng được các kế hoạch dài hạn và quy mô vì lợi ích của nhân dân.
Cũng trong ngày hôm qua, một vụ tấn công mạng đã xảy ra nhằm vào Bộ Quốc phòng Anh.
Thông tin đã được Thủ tướng Anh Rishi Sunak xác nhận.
Thủ tướng Rishi Sunak cho biết một tác nhân xấu có thể đã xâm phạm hệ thống chi trả lương của lực lượng vũ trang Anh.
Bộ Quốc phòng Anh đã phải can thiệp đưa hệ thống vào trạng thái ngừng hoạt động để thực hiện các bước hỗ trợ đối với những quân nhân bị ảnh hưởng.
Truyền thông Anh cho biết vụ tấn công có thể tiết lộ thông tin cá nhân, trong đó có thông tin chi tiết ngân hàng của quân nhân Anh đang công tác trong các đơn vị Hải quân, Lục quân và Không quân Hoàng gia.
Cũng theo truyền thông Anh, hệ thống bị thâm nhập do một nhà thầu tư nhân quản lý và vụ việc này có thể sẽ được chính quyền Anh thông tin chi tiết cho giới luật pháp nước này.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Ngập lụt ở Brazil, số người thiệt mạng đang tiếp tục gia tăng.
Cùng tìm hiểu cuộc cách mạng thanh toán điện tử quốc gia đông nhân dân nhất thế giới, Ấn Độ.
Cơ quan quốc phòng dân sự của Rio Grande do Sul, bang cực nam của Brazil cho biết.
Ít nhất 90 người đã được xác định tử vong do ngập lụt nghiêm trọng và số người thiệt mạng có thể còn tăng.
Trong bối cảnh các hoạt động tìm kiếm và cứu hộ vẫn đang tiếp tục được triển khai.
Trong khi đó, hơn
trong khi đó hơn một trăm ba mươi người vẫn chưa được tìm kiếm và cứu hộ

Mưa lớn từ tuần trước đã khiến nhiều dòng sông tràn bờ và gây ra tình trạng ngập lụt nghiêm trọng.
Khiến nhiều người các tuyến đường bị hư hỏng, đồng thời gây khó khăn cho công tác cứu hộ.
Hàng chục người vẫn phải đứng trên mái nhà để đợi được giải cứu bằng tàu hoặc máy bay trực thăng.
Tổng thống Lula da Silva cho biết ước tính thiệt hại chỉ có thể được xác định sau khi nước rút.
Đồng thời cam kết trợ giúp từ chính phủ liên bang để giúp khắc phục hậu quả của thảm họa.
Thưa quý vị, thanh toán điện tử giờ đã trở nên phổ biến trong hệ thống tài chính của chúng ta.
Không chỉ ở trong các siêu thị hay cửa hàng tiện lợi, mà có những lúc ngay cả ở những gánh hàng rau hay quán trà đá.
Người ta cũng có thể yêu cầu bạn thanh toán điện tử nếu họ không có tiền trả lại.
Cuộc cách mạng thanh toán điện tử đang phủ sóng toàn cầu.
Và quốc gia dẫn đầu xu hướng này chính là Ấn Độ, đất nước đông dân nhất trên thế giới.
Thanh toán điện tử cũng đóng một vai trò quan trọng trong nỗ lực trở thành siêu cường kinh tế của Ấn Độ.
Đây là nền kinh tế lớn thứ năm thế giới và Thủ tướng Narendra Modi.
Người hiện đang tranh cử nhiệm kỳ thứ ba liên tiếp cho biết, ông muốn Ấn Độ được coi là quốc gia phát triển vào năm 2000.
Vậy hãy xem là cuộc cách mạng thanh toán điện tử Ấn Độ đã và đang diễn ra như thế nào.
Đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Chỉ cần một chiếc điện thoại. Hiện nay chỉ riêng Ấn Độ đã chiếm tới 40% thị phần thanh toán điện tử theo thời gian thực của thế giới.
Những mã QR như thế này xuất hiện trên khắp Ấn Độ và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF nhận định rằng.
Ấn Độ là quốc gia có tốc độ tăng trưởng thanh toán điện tử nhanh hơn bất kỳ quốc gia nào khác.
Nhưng chỉ vài năm trước, bối cảnh thị trường thanh toán của quốc gia Nam Á này hoàn toàn khác.
Hầu hết các giao dịch trước đây ở Ấn Độ đều sử dụng tiền mặt, vì thế tiền mặt được coi là vua.
Còn nếu bạn đến Ấn Độ bây giờ, bạn sẽ thấy mã QR khắp nơi.
Ngay cả những người bán trà, chaiwala trên đường phố cũng sử dụng hình thức thanh toán điện tử.
Nỗ lực số hóa xã hội của Ấn Độ đã bắt đầu khoảng 15 năm trước, nhưng thanh toán điện tử lúc đó chưa bắt kịp xu hướng.
Phải đến năm 2016, hai sự kiện đã thay đổi mọi thứ.
Đầu tiên là việc Tập đoàn Thanh toán Quốc gia Ấn Độ cho ra mắt giao diện thanh toán hợp nhất UPI.
UPI cho phép người dùng sử dụng điện thoại của họ làm thẻ ghi nợ ảo.
Chuyển tiền từ gần 600 ngân hàng thành viên và công ty fintech ngay lập tức mà không cần nhập chi tiết ngân hàng hoặc trả phí giao dịch.
Một thống kê đơn giản cho thấy chỉ riêng trong tháng 3 năm 2023.
Các giao dịch qua cơ sở UPI của Ấn Độ lên tới hơn 8 tỷ giao dịch, với tổng lượng tiền giao dịch là hơn 250 tỷ đô la Mỹ.
Cuộc cách mạng thanh toán điện tử được thúc đẩy thông qua một loạt chương trình do chính phủ khởi xướng.
Đặc biệt là chương trình Ấn Độ kỹ thuật số.
Nhưng ý tưởng thanh toán điện tử chính thức khởi nguồn từ việc hủy bỏ tiền tệ vào năm 2000.
Cuối năm 2016, chính phủ Ấn Độ bất ngờ loại bỏ hai tờ tiền mệnh giá lớn là 500 rupee và 1.000 rupee.
Chiếm 86% tổng lượng tiền đang lưu hành với mục tiêu chống tham nhũng.
Cùng thời điểm đó, tập đoàn Reliance cũng ra mắt mạng di động Jio cho phép người dân truy cập Internet với giá siêu rẻ.
Cho đến năm 2019.
Đại dịch COVID-19 bùng phát tiếp tục là chất xúc tác thúc đẩy hơn nữa việc áp dụng các giao dịch điện tử khi mọi người tránh tiếp xúc.
Tôi kinh doanh cửa hàng này được 3 năm rồi và từ lúc bắt đầu mọi giao dịch đều được thực hiện điện tử.
Ưu điểm là sau khi khách hàng quét mã, tôi sẽ nhận được một tin nhắn dạng âm thanh như thế này.
Paytm đã nhận khoản thanh toán 21 rupee.
Tôi biết chính xác số tiền được chuyển vào.
Nhưng Ấn Độ vẫn.
Đang đối mặt với thách thức khi còn một bộ phận người dân cố thủ với tiền mặt.
Bên cạnh đó, khả năng tiếp cận với thiết bị điện tử thông minh, nhận thức về các giao dịch thanh toán điện tử.
Và kiến thức về việc sử dụng dịch vụ này vẫn là vấn đề nan giải với những người có hoàn cảnh khó khăn hoặc người dân khu vực nông thôn Ấn Độ.
Khi áp dụng chuyển đổi quy mô lớn, chẳng hạn như chương trình Ấn Độ kỹ thuật số.
Chúng ta có thể vô tình nới rộng sự phân hóa vì không phải ai cũng có khả năng và kỹ năng để hưởng lợi từ quá trình tăng trưởng.
Hy vọng rằng trong tương lai, tất cả mọi người đều nhận được lợi ích từ quá trình chuyển đổi kinh tế của Ấn Độ.
Mặc dù bất bình đẳng vẫn là một vấn đề, nhưng xu hướng không dùng tiền mặt sẽ tiếp tục mạnh mẽ.
Thúc đẩy hơn nữa số lượng và giá trị của nguồn vốn chảy vào nền kinh tế chính thức.
Hiện, Tập đoàn Thanh toán Quốc gia Ấn Độ cũng đang tập trung vào việc.
Mở rộng ra nước ngoài để giúp công dân làm việc ở nước ngoài gửi tiền về nước dễ dàng hơn. 1 जुलाई 2015 देश ने देखा एक सपना।
Hoặc cho phép khách du lịch Ấn Độ thanh toán bằng UPI.